các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Trăm người nghi bị ngộ độc sau khi ăn bánh mì. Chương trình nghệ thuật đặc biệt Điện Biên Phủ không bao giờ quên.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ mời quý vị cùng đến với nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc một bé gái sinh năm 2023 tử vong bất thường với nhiều vết bầm tím.
Công an tỉnh Tây Ninh đã tạm giữ hình sự TLD, 29 tuổi, ngụ huyện Châu Thành, bố ruột của bé gái này.
Thông tin ban đầu.
Chiều ngày 2 tháng 5, người thân phát hiện bé gái TTCV nằm bất động với nhiều vết bầm tím trên người.
Khi người xung quanh đến kiểm tra thì thấy cháu V đã tử vong nên trình báo công an.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng vào cuộc.
Bước đầu xác định cháu bé tử vong nghi bị cha ruột là TLG đã tác động vật lý.
Công an huyện Châu Thành đang cùng với công an tỉnh Tây Ninh tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân để làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Theo người dân địa phương cho biết, D sống cùng với người con lớn và bé V ở xã Thành Long, huyện Châu Thành.
Do mâu thuẫn nên vợ D bỏ nhà đi đâu không rõ, D suốt ngày rượu chè và chửi bới con cái.
Trưa ngày 2 tháng 3, D mua rượu về nhà uống một mình.
Đến khoảng 15 giờ, bé V thức dậy được đê cho uống sữa và tắm nhưng bé quấy khóc.
Do dỗ con không được nên đối tượng đã tác động vật lý dẫn đến tử vong.
Vụ việc đang được công an tỉnh Tây Ninh điều tra làm rõ.
Chuyển sang thông tin tiếp theo.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang truy bắt nhóm đối tượng.
Đã dùng hung khí xông vào đập phá một nhà hàng trong khu dân cư Việt Sinh.
Nhóm người này đã đập bể cửa kính nhà hàng rồi lao vào bên trong đập phá đồ đạc, xe máy, tạt sơn tung tóe.
Thông tin ban đầu, hơn 14 giờ chiều ngày 2 tháng 5, nhà hàng Lục Đỉnh Ký trên đường NA9.
Trong khu dân cư Việt Sinh, phường Bình Hòa, thành phố Thuận An đang nghỉ trưa.
Bất ngờ xuất hiện một nhóm hơn 10 người đi bộ tới.
Tay cầm hung khí đập bể cửa kính nhà hàng.
Rồi lao vào trong đập phá đồ đạc, xe máy, tạt sơn tung tóe.
Tại đây có nữ thu ngân đang ngủ trưa, liền chạy ra hô hoán.
Thì bị các đối tượng đánh vào lưng gây thương tích nhẹ.
Sau đó các đối tượng chạy lên tầng 2 tiếp tục đập phá bàn ghế cửa sổ.
Sau vài phút gây náo loạn, các đối tượng vứt lại nhiều gậy gỗ, búa, xà beng rồi bỏ chạy.
Nhận tin báo, công an thành phố Thuận An có mặt khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera, lấy lời khai nhân chứng.
Người dân cho hay nhóm đối tượng rất hung hăng, tay cầm súng nên không ai dám vào can.
Qua thu giữ tăng vật, xác định đây là súng đồ chơi.
Tới 23 h 30 phút cùng ngày, công tác khám nghiệm hiện trường mới hoàn tất.
Hiện công an đang truy bắt nhóm đối tượng gây án.
Mới đây, lực lượng công an tỉnh Bình Thuận đã chia làm 3 tổ.
Đồng loạt thi hành lệnh khám xét tại ba điểm sản xuất, mua bán phân bón.
Liên quan đến công ty trách nhiệm hữu hạn Hasa Mặt Trời.
Công ty phân bón này đã sản xuất hàng chục tấn phân mà có đến 70.
80% là tro trấu. Tại trụ sở công ty trách nhiệm hữu hạn Hasa Mặt Trời trên đường Cách mạng Tháng.
Thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân, hàng chục cảnh sát đã phong tỏa và thực hiện lệnh khám xét.
Ngoài khám xét tại trụ sở công ty, hai tổ cảnh sát còn lại cũng tiến hành khám xét nhà riêng.
Của một cá nhân liên quan tại thôn An Vinh, xã Sông Phan, huyện Hàm Tân.
Và nhà kho của công ty nằm trên quốc lộ 55 thuộc thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân.
Bước đầu cơ quan điều tra thu giữ hơn 50 tấn phân hữu cơ, hàng ngàn lít đạm cá.
Đây là những loại phân làm giả có sử dụng nhiều chất cấm, nguy hiểm đối với ngành nông nghiệp.
Đáng chú ý, qua khám xét, công an phát hiện rất nhiều bao phân hữu cơ.
Mang nhãn hiệu Hasa Mặt Trời Organic, ghi đơn vị sản xuất là công ty trách nhiệm hữu hạn.
Hasa Mặt Trời theo giấy phép được cấp vào tháng 2 năm 2024.
Tuy nhiên, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Bình Thuận chưa nhận được hồ sơ nào của công ty này.
Để được công nhận hợp chuẩn, hợp quy đối với sản phẩm phân bón trên.
Đây được xem là vụ việc lớn nhất từ trước đến nay trên lĩnh vực hàng giả, hàng kém chất lượng tại tỉnh Bình Thuận.
Và để triệt phá điểm sản xuất phân bón giả này, Ban Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận.
Đã chỉ đạo nhiều trinh sát thu thập chứng cứ với thời gian khá dài.
Theo hồ sơ vụ việc, công ty trách nhiệm hữu hạn Hasa Mặt Trời do bà Huỳnh Thu Hà, 34 tuổi.
Chú tỉnh Đồng Tháp, hiện tạm trú tại thị trấn Tân Nghĩa làm giám đốc.
Người đại diện theo pháp luật của công ty là ông Nguyễn Tân Việt, 52 tuổi, chú An Giang.
Hiện tạm trú tại thị trấn Tân Nghĩa.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng mở rộng điều tra và xử lý theo luật định.
Liên quan đến vụ nghi ngộ độc tập thể sau khi ăn bánh mì ở một tiệm tại phường Xuân Bình.
Thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, khiến hàng trăm người nhập viện.
Sáng ngày 3 tháng 5, Thượng tá Nguyễn Thành Long, trưởng phòng tham mưu Công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Cơ quan công an đã vào cuộc điều tra làm rõ nguyên nhân.
Lực lượng phòng cảnh sát kinh tế đã phối hợp với công an thành phố Long Khánh.
Và các cơ quan liên quan vào cuộc lấy mẫu, lấy lời khai của các nhân chứng liên quan để điều tra làm rõ.
Trong khi đó, đến sáng mùng 3 tháng 5 đã ghi nhận tổng số 469 ca nhập viện.
Nghi bị ngộ độc sau khi ăn bánh mì.
Cụ thể, ông Tăng Quốc Lập, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Long Khánh cho biết.
Số liệu đến 6 giờ ngày 3 tháng 5 ghi nhận 447 ca nhập viện.
Tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, trong đó đang điều trị 321 người.
Chuyển viện 11 bệnh nhân, xuất viện 19 người và 96 người được cho thuốc về nhà uống.
Tại Bệnh viện Đa khoa Cao xu Đồng Nai, tính đến 7 giờ cùng ngày đã tiếp nhận tổng cộng 22 ca.
Trong đó 21 ca đang điều trị tại bệnh viện, một ca đã xuất viện.
Các trường hợp điều trị tại hai bệnh viện trên đều không có ca nặng.
Trong khi đó, Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai tiếp nhận và điều trị 12 bệnh nhi từ tuyến dưới.
Trong đó 5 ca nặng đã có dấu hiệu tốt hơn, đang điều trị tích cực.
Đoàn công tác của Bộ Y tế sẽ làm việc với các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai.
Về vụ việc.
Trước đó, trong ngày 2 tháng 5, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã có văn bản yêu cầu.
Sở Y tế Đồng Nai chỉ đạo bệnh viện có bệnh nhân đang điều trị, tập trung nguồn lực tích cực.
Điều trị cho các bệnh nhân, không để ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng.
Cùng với đó, khẩn trương điều tra xác định rõ nguyên nhân vụ ngộ độc và công khai kết quả.
Để kịp thời cảnh báo cho cộng đồng.
Đình chỉ ngay cơ sở bánh mì nghi ngờ gây ngộ độc thực phẩm.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai yêu cầu các bệnh viện tăng cường công tác điều trị.
Vụ nghi ngộ độc thực phẩm do ăn bánh mì.
Chiều 2 tháng 5, lãnh đạo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh.
Cũng đã đến thăm hỏi, trao quà hỗ trợ cho các bệnh nhân nghi bị ngộ độc do ăn bánh mì.
Đang được điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Trước đó như đã đưa tin, Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, Bệnh viện Đa khoa Cao xu Đồng Nai.
Tiếp nhận hàng loạt người vào viện cấp cứu với các triệu chứng buồn nôn, nôn, tiêu chảy, sốt, đau bụng do ăn bánh mì.
Bước đầu xác định tất cả các bệnh nhân đều có ăn bánh mì thịt của tiệm bánh mì trên đường Trần Quang Diệu.
Phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh, trong khoảng thời gian từ 15 h đến 19 h ngày 30 tháng 4.
Sau đó khoảng 4 đến 8 giờ thì xuất hiện các triệu chứng như đau bụng, buồn nôn, đi cầu phân lỏng, sốt, nôn.
Một số trường hợp đã tự mua thuốc uống tại nhà và nhập viện vào sáng ngày 1 tháng 5.
Tiếp theo chương trình sẽ là những tin tức mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật. Mời quý vị cùng theo dõi.
Mới đây, Công an phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá, Kiên Giang đã bắt giữ nhiều đối tượng tổ chức đua xe trái phép.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 3 tháng 5, theo tin báo của người dân, có một nhóm thanh thiếu niên tụ tập.
Ở khu vực tuyến tránh đường Võ Văn Kiệt chuẩn bị đua xe trái phép.
Nhóm này dàn xe ngang đường chặn các phương tiện khác không cho di chuyển qua lại, nẹp bô, rú ga, làm náo loạn cả khu phố.
Ngay sau đó, công an phường Vĩnh Hiệp bố trí lực lượng tổ chức chốt chặn, vây bắt các đối tượng.
Khi phát hiện có công an, nhóm này lập tức rồ ga bỏ chạy tán loạn.
Lực lượng công an đã khống chế bắt giữ 7 đối tượng cùng tang vật là 7 xe máy, tạm giữ nhiều điện thoại và có liên quan đến việc tổ chức đua xe.
Qua làm việc, các thanh thiếu niên khai nhận có tuổi đời từ 15 đến 22 tuổi, hộ khẩu thường trú tại huyện Hòn Đất, Châu Thành và thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Trong đó có nhóm ba đối tượng đi từ tỉnh An Giang để tụ tập đua xe.
Các đối tượng dùng mạng xã hội để liên lạc với nhau về thời gian và địa điểm tập trung.
Xe máy hầu hết đã được các đối tượng thay đổi kết cấu, hình dáng và làm lại pô xe, độ máy để đạt được tốc độ cao.
Vừa qua, gia đình bà Đinh Thị Huệ ở thôn Hà Lương, xã Võ Liệt phát hiện đàn lợn trong chuồng nằm la liệt.
Nhiều con đang dãy, nghi điện giật, người nhà đã khẩn trương đi ngắt cầu dao.
Ngay sau đó người dân xung quanh đã đến kéo lợn ra khỏi chuồng, một số người khẩn trương mổ lợn tại chỗ.
Lúc này có 10 con lợn đã chết hoàn toàn, 7 đến 8 con đang ngắc ngoải trong chuồng, không đi lại được.
Để giúp đỡ phần nào cho gia đình gặp nạn, nhiều người dân địa phương, những người mổ lợn trong vùng đã đến mua số lợn bị chết do điện giật với giá trên dưới 2 triệu đồng một con.
Ngay trong đêm, nhà bà Huệ đã phải bán tháo hết số lợn còn lại có trong chuồng.
Theo bà Huệ, lứa lợn này có 19 con, hiện mỗi con có trọng lượng từ 80 đến 90 kg.
Được biết, khu chăn nuôi của gia đình bà nuôi nhiều loại gia súc gia cầm như lợn, trâu, gà.
Riêng chuồng lợn được lợp tôn, mặt trước thành chuồng làm bằng sắt thép.
Trong chuồng lợn có nhiều dây điện long thòng.
Người dân địa phương cho rằng khả năng dây điện bị chuột cắn khi gặp mưa gây rò điện thành chuồng khiến lợn bị giật chết.
Ngày 3 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã bắt giữ Bùi Quốc Việt, sinh năm 2002, quê Đắk Nông.
Đối tượng truy nã liên quan đến vụ án mạng sau va chạm giao thông.
Sau khi nhận được tin báo về vụ án mạng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã nhanh chóng vào cuộc điều tra, xác định danh tính đối tượng và tung lực lượng truy bắt.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát xác định Việt đang lẩn trốn tại Campuchia.
Khi phát hiện Việt từ Campuchia về Việt Nam, các trinh sát đã bí mật theo dõi và bắt giữ thành công đối tượng khi vừa về đến địa bàn tỉnh Bình Dương.
Trước đó ngày 12 tháng 2 năm 2023, Lâm Văn Vui và Nguyễn Văn Vũ Em cùng một số người đi nhậu về.
Khi đến đoạn đường Thuận Giao 20 thuộc phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, Vũ Em bị Trần Thúc Bảo, sinh năm 1983, quê An Giang, chạy xe máy va trúng người.
Bị va trúng, Vũ Em phản ứng lại dẫn đến cãi nhau với Bảo. Sau đó hai bên được mọi người can ngăn nên bỏ đi.
Khi nhóm Bảo đến đoạn đường Thuận Giao 20 thì gặp Vui và Vũ Em. Nhóm Bảo dùng hung khí tấn công khiến cho Vui tử vong tại chỗ, Vũ Em bị thương nặng.
Ngày 3 tháng 5, thông tin từ Bệnh viện Nhân dân Gia Định, Thành phố Hồ Chí Minh.
Khoa ngoại lồng ngực mạch máu bướu cổ của bệnh viện này vừa thực hiện phẫu thuật thành công cho cụ bà 95 tuổi có khối bướu cổ lớn gây hẹp khí quản, khó thở.
Đó là của bà TTH sống tại Gò Vấp. Hơn 40 năm trước, bà Hát đã phát hiện bướu cổ nhưng do kích thước nhỏ nên bà không điều trị.
Thời gian gần đây, bà thường xuyên có cảm giác khó thở nên đến Bệnh viện Nhân dân Gia Định khám và được chuyển vào khoa ngoại lồng ngực mạch máu bướu cổ để điều trị.
Tại khoa, bác sĩ đánh giá bệnh nhân có bướu cổ to biến dạng vùng cổ, có khả năng chèn ép vào các cấu trúc xung quanh, nhất là khí quản.
Và có khả năng thòng trung thất nên cho chỉ định chụp CT scan cổ ngực có cản quang.
Kết quả ghi nhận bướu giáp to chèn ép gây hẹp khí quản cổ, chỗ hẹp nhất kích thước 4 mm, kéo dài một đoạn 11 mm.
Sáng ngày 23 tháng 4, ekip bác sĩ khoa ngoại lồng ngực mạch máu bướu cổ phối hợp cùng khoa gây mê hồi sức tiến hành phẫu thuật cắt bỏ bướu cổ cho người bệnh.
Các bác sĩ khoa gây mê hồi sức đã đặt thành công ống nội khí quản cho bệnh nhân, đồng thời các phẫu thuật viên đã loại bỏ hoàn toàn hai thùy tuyến giáp.
Với kích thước bên phải là 13 x 6 x 6 cm và bên trái là 9 x 6 x 5 cm, bảo tồn được các cấu trúc quan trọng lân cận mà không để xảy ra chảy máu.
Ca phẫu thuật kết thúc thành công. Ngày hôm sau, người bệnh được rút ống nội khí quản và chuyển xuống khoa ngoại lồng ngực mạch máu bướu cổ theo dõi.
Nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, Bộ Công an tổ chức chương trình nghệ thuật đặc biệt mang tên Điện Biên Phủ không bao giờ quên.
Tại nhà hát Hồ Gươm vào hai đêm mùng 2 và mùng 3 tháng 5.
Thông qua các tác phẩm âm nhạc viết về chiến dịch Điện Biên Phủ lịch sử nhằm khẳng định ý nghĩa, tầm vóc, giá trị lịch sử.
Đồng thời tri ân, tôn vinh những cống hiến, đóng góp của các tầng lớp nhân dân trong chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lần đầu tiên trên sân khấu nhà hát Hồ Gươm, gần 300 nghệ sĩ, diễn viên, nhạc công tham gia biểu diễn các tác phẩm thanh nhạc và khí nhạc.
Viết về Điện Biên Phủ của các nhạc sĩ đạt giải thưởng Hồ Chí Minh, giải thưởng nhà nước về văn học nghệ thuật.
Các tác phẩm được lựa chọn biểu diễn trong chương trình đều là những tác phẩm đã có đời sống và sự trường tồn cùng năm tháng.
Ghi đậm dấu ấn lịch sử và đồng hành cùng dân tộc.
Đó cũng là những tác phẩm xuất sắc được trao giải thưởng tại Đại hội Văn công Toàn quốc lần thứ nhất năm một nghìn chín.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt gồm hai phần.
Phần 1 với chủ đề chiến thắng được mở đầu bằng tác phẩm Tiến quân ca của nhạc sĩ Văn Cao.
Tiếp đó, không khí chiến thắng sẽ được tái hiện qua các tác phẩm.
Chiến thắng Điện Biên của nhạc sĩ Đỗ Nhuận.
Quê tôi giải phóng của nhạc sĩ Văn Trung.
Mùa lúa chín của nhạc sĩ Hoàng Việt.
Biết ơn chị Võ Thị Sáu của nhạc sĩ Nguyễn Đức Toàn.
Hò kéo pháo của nhạc sĩ Hoàng Vân.
Và Bác đang cùng chúng cháu hành quân của nhạc sĩ Huy Thục.
Phần 2 với chủ đề Hồi tưởng.
Thông qua các tác phẩm khí nhạc để truyền đi thông điệp về Điện Biên Phủ.
Biểu tượng của một đất nước Việt Nam độc lập.
Làm chủ vận mệnh của mình trên con đường hội nhập và phát triển cùng thế giới.
Gồm các tác phẩm.
Bài hát mừng chiến thắng Tây Bắc của nhạc sĩ Đặng Đình Hưng.
Tác phẩm Du kích sông Thao của nhạc sĩ Đỗ Nhuận.
Người chiến sĩ ấy của nhạc sĩ Hoàng Vân.
Cuối chương trình là bản giao hưởng hợp xướng Điện Biên Phủ.
Gồm 4 chương của nhạc sĩ Hoàng Vân.
Với ý nghĩa và tầm vóc lịch sử của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt này với mong muốn thông qua âm nhạc.
Tái hiện lại hào khí chiến thắng và cả những hy sinh anh dũng của quân và dân ta.
Trong chiến dịch Điện Biên lịch sử.
Bằng ngôn ngữ thi ca và hình tượng âm nhạc.
Cùng với diễn xuất của diễn viên.
Chiến thắng Điện Biên Phủ đã được tái hiện đầy sống động và nghệ thuật.
Trên sân khấu nhà hát Hồ Gươm.
Về một Điện Biên Phủ không bao giờ quên.
Rạng sáng, tàu thuyền đầy ắp tôm cá liên tục ra vào bến cá Nghi Thủy.
Thị xã Cửa Lò, Nghệ An.
Trên bờ, các ngư dân tiểu thương đã nhộn nhịp chờ sẵn lấy hàng.
Để đưa đi khắp các huyện thị để bán.
Điều này tạo nên một khung cảnh lao động rất đẹp vào lúc bình minh.
Bến cá Nghi Thủy nằm ở vị trí cuối nguồn sông Cấm.
Thuộc phường Nghi Thủy, thị xã Cửa Lò, Nghệ An. Đây là nơi.
Tàu thuyền của bà con ngư dân ra vào mỗi lúc đi biển đánh bắt hải sản. Trên bờ là khu chợ kinh doanh các mặt hàng hải sản.
Bến cá và chợ được hình thành từ cả trăm năm trước.
Đây được xem là chợ hải sản lớn nhất trong vùng.
Tiểu thương khắp nhiều nơi về đây mua hàng.
Để bán lại cho người dân ở các khu chợ gần xa trên khắp các huyện thành thị.
Từ 4 giờ sáng đến 7 giờ sáng hàng ngày.
Các tàu thuyền liên tục cập bến với khoang đầy ắp tôm cá.
Sau một đêm dài ra khơi đánh bắt hải sản.
Trên bờ, các ngư dân, tiểu thương đã ngồi chờ sẵn.
Mỗi khi tàu thuyền về, người dân lại lội ra để nhận những giỏ nhựa đầy tôm cá.
Hải sản ở bến cá Nghi Thủy rất đa dạng với nhiều loại.
Như cá thu, cá bạc má, cá nục, tôm, cua ghẹ.
Những giỏ hải sản tươi rói được các tiểu thương chia phần nhau mua ngay tại bến.
Không chỉ những tàu thuyền lớn, nhiều ngư dân đi thuyền thúng câu mực cá.
Cũng đưa về bến để bán cho các tiểu thương sau một đêm ra khơi đánh bắt.
Tại bến cá Nghi Thủy, không chỉ có các tiểu thương mua bán.
Mà còn có tổ đội chuyên bốc vác thuê.
Mỗi khi các cơ sở đông lạnh đưa xe đến thu mua hải sản.
Tổ đội bốc vác thuê lại nhận để vận chuyển những giỏ hàng lên xe.
Hay mang những giỏ đá lên để ướp lạnh hải sản.
Những nhóm tổ bốc vác thuê thường có 6 đến 7 người.
Thông thường các tổ bốc vác sẽ nhận thuê khoán, vác hải sản.
Với một tấn hàng sẽ nhận từ 600 đến 700 nghìn đồng tiền thù lao.
Tùy vào ngày hàng nhiều hay ít, các tổ bốc vác sẽ có nhiều hàng để làm.
Và nhận được nhiều tiền thù lao hơn.
Bến cá Nghi Thủy là nguồn cung cấp hải sản lớn cho người dân.
Cũng như các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn thị xã Cửa Lò.
Và các chợ huyện thành thị lân cận.
Mới đây, nam em đã cập nhật loạt trạng thái gay gắt trên story cá nhân.
Sau nhiều ồn ào vừa qua, người đẹp cho biết bản thân đã làm việc với luật sư.
Để kiện anti-fan vì gây ảnh hưởng đến công việc kinh doanh gần đây của cô.
Theo đó, dòng trạng thái của nam em trên trang cá nhân.
Mấy em phá chị, chị có thể nhắm mắt cho qua được.
Còn mấy em đụng tới nhà máy thì chị không chắc nha.
Được biết, dòng trạng thái của nam em liên quan đến việc.
Nước hoa do người đẹp bán bị người tiêu dùng chê chất lượng kém và quảng cáo lố.
Trên mạng xã hội xảy ra tranh cãi.
Khi trợ lý của nam em khẳng định.
Hương thơm nước hoa này có tác dụng bảo vệ, hỗ trợ tim mạch.
Và ngăn ngừa ung thư và cả bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, những thông tin này đều không có căn cứ khoa học hay bằng chứng xác thực để xác minh.
Việc đòi kiện antifan xảy ra chỉ sau vài ngày nam em đăng bài viết.
Xin lỗi gửi đến các antifan và mong muốn được kết thúc những ồn ào.
Bên cạnh đó, nam em cũng gửi lời xin lỗi đến các anti-fan.
Và hy vọng sau ngày hôm nay được antifan tha thứ cho mình một con đường sống.
Tuy nhiên, đến hiện tại bài đăng này đã không còn trên trang cá nhân của nam em.
Trong tháng này, tôi đã chi 1 tỷ cho sửa nhà, tiền hàng hóa đủ thứ.
Mấy bạn nói tôi lên đây xin quà.
Mấy bạn cộng thử đi, coi tháng này tôi có nhận được 1 tỷ tiền quà không?
Việc nam em hé lộ.
Chuyện chi 1 tỷ một tháng khiến cộng đồng mạng không khỏi bất ngờ và thắc mắc.
Nam Em kiếm được chỉ khoảng 1 tỷ nhưng lại chi đủ với số tiền đó.
Vậy cặp đôi lãi ở khoảng nào khi kinh doanh?
Trước đó, người đẹp từng tâm sự bản thân cảm thấy chạnh lòng khi trong túi không có tiền mặt để đặt bún riêu.
Thậm chí người đẹp còn hé lộ số dư trong tài khoản chỉ còn vỏn vẹn 700.000 đồng.
Thời gian qua, nam em là cái tên được nhắc đến liên tục bởi những ồn ào liên quan đến việc livestream trên mạng xã hội.
Trong các buổi livestream, nam em gửi lại chuyện tình cảm ồn ào trong quá khứ, tiết lộ góc khuất showbiz.
Bên cạnh đó, những phiên livestream của Nam Em cũng liên tục có những phát ngôn thiếu chuẩn mực, nội dung gây tranh cãi trong cộng đồng mạng.
Nam em cũng tiết lộ cô vừa phải trả hợp đồng quảng cáo lên đến hàng trăm triệu đồng vì những ồn ào mà mình gây ra.
Và người trả nợ cho cô là chồng chưa cưới của cô.
Nam em cho biết cô đã hết tiền nên bạn trai sắp cưới là người trụ cột của gia đình.
Cả hai đã quyết định tập trung vào kinh doanh để kiếm tiền trở lại.
Hoa khôi đồng bằng sông Cửu Long nói rằng cô không thể chia tay bạn trai vì anh đã đối xử với cô quá tốt và là một người chồng lý tưởng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.